Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiến hành điều tra phân loại các đối tượng để tiến hành xử lý nghiêm theo quy định.
Do ghen tuông, đối tượng Nguyễn Bình Nguyên sinh năm 1961 trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã dùng dao gây thương tích cho một người khác.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã khởi tố Bình Nguyên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 5, ông Hoàng Công Thành trú tại xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình, đưa bà Lương Thị Tuyết là vợ cũ của Nguyên trở về nhà.
Ông Thành ra về thì bất ngờ đã bị đối tượng Nguyên đuổi theo dùng dao chém liên tiếp vào hai cánh tay.
Sau khi gây án, đối tượng Nguyên bỏ trốn khỏi hiện trường, còn ông Thành đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an huyện Yên Bình đã nhanh chóng có mặt tiến hành điều tra xác minh, đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú.
Cho đến 23 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Bình Nguyên đã đến công an xã Bạch Hà, huyện Yên Bình để nhận tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyên khai nhận do thấy bà Lương Thị Tuyết là vợ cũ đi cùng người đàn ông khác cho nên đã ghen tuông và gây ra sự việc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Tú Anh sinh năm 1995, trú tại phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang.
Đây là đối tượng đã dùng dao đe dọa và gây ra vụ cướp tài sản táo tợn trên địa bàn thành.

Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Tú Anh là thủ phạm đã gây ra vụ cướp trên.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa bàn huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đây là vụ án phức tạp, đối tượng hết sức manh động liều lĩnh, giữa ban ngày vẫn xông vào cửa hàng và dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Khi gây án, đối tượng mặc bộ quần áo mưa, đeo khẩu trang và đội mũ để tránh sự phát hiện của lực lượng công an. Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Tòa án Nhân dân tỉnh
đây là vụ án phức tạp đối tượng hết sức manh động liều lĩnh giữa ban ngày vẫn xông vào cửa hàng và dùng dao đe dọa để cướp tài sản